Thưa quý vị và các bạn, một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ án giết người là do mâu thuẫn phát sinh.
Từ trong cuộc sống hàng ngày của mỗi người. Do vậy, nếu những mâu thuẫn này không được hòa giải kịp thời.
Sẽ dẫn đến những hậu quả đáng tiếc xảy ra, ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Phóng sự mà chúng tôi thực hiện ghi nhận về tình trạng này trên địa bàn tỉnh Yên Bái sẽ phần nào giải đáp câu hỏi.
Cần làm gì để giải quyết những mâu thuẫn phát sinh trong quần chúng nhân dân và làm thế nào để đẩy lùi tội phạm?
Cố ý gây thương tích và trách nhiệm của chính quyền địa phương và lực lượng công an đến đâu?
Đối tượng Lý Kim Pham có hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọn Ngòi, xã Ngòi A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Bị bắt giữ về hành vi giết người. Khoảng 18 h ngày 24 tháng 4, trong khi giúp việc tại đám ma của một người cùng thôn.
Đối tượng Lý Kim Pham và ông Lý Phúc Tiến đã xảy ra mâu thuẫn. Ngay lập tức, đối tượng Pham đã dùng.
Dao chém 6 nhát liên tiếp vào đầu ông Tiến, hậu quả làm ông Tiến tử vong ngay tại chỗ.
Thấy đấm thấy nhói phát thì xuống toàn thân thì tê tê, thế là chạy lên đi vào nhà, xong là bước bước vào lên hè rồi, lên chân giam lên hè rồi là thấy giật quay lại, lại thì quay lại nhìn thấy con dao thì thấy phang luôn rồi. Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hầu hết những vụ án giết người đều xuất phát trong lúc uống rượu hoặc các mâu thuẫn phát sinh.
Từ trong đời sống hàng ngày. Các vụ án diễn ra rất nhanh, bất ngờ nên công tác phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Gặp không ít khó khăn. Ngoài ra, tác động của trò chơi trực tuyến và phim ảnh có yếu tố bạo lực là một trong những nguyên nhân.
Làm gia tăng tội phạm này.
Nhiều vụ án, nguyên nhân ban đầu không phải là do thù hận tích tụ lâu dài mà là do bột phát.
Mâu thuẫn nhỏ trong đời sống xã hội, ví dụ như va chạm giao thông trong quá trình điều khiển giao thông.
Uống rượu bia say dẫn đến mâu thuẫn rồi dẫn đến hành vi giết người. Một số vụ án do ban đầu là trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản khi bị nạn nhân phát hiện, ngăn cản thì đối tượng tấn công dẫn đến hành vi giết người.
Sự gia tăng của tội phạm cố ý gây thương tích và giết người không chỉ gây tâm lý hoang mang.
Phẫn nộ trong quần chúng nhân dân mà còn đang gây ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính vì vậy, việc tăng cường công tác tuyên truyền cũng như triển khai nhiều biện pháp để từng bước kiềm chế và đẩy lùi loại tội phạm này đang là yêu cầu cấp bách đặt ra đối với các lực lượng chức năng.
Phát động phong trào quần chúng đến toàn thể các địa bàn trên phạm vi huyện và đồng thời rà soát những cái khu vực mà có những vấn đề phức tạp xảy ra để giải quyết.
Để ngăn chặn, để phát động phong trào, để cho bà con nhân dân là thấy được những cái nguyên nhân mà đã xảy ra để rút kinh nghiệm.
Bài học đau lòng từ tội phạm giết người có nguyên nhân xã hội đã đến mức báo động.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, mỗi cá nhân phải biết tự ứng xử trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, việc phòng ngừa tội phạm rất quan trọng, nhất là công tác tuyên truyền phát động toàn dân tham gia phòng chống tội phạm tại mỗi cộng đồng dân cư, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.